Nhân dân Lào, chiều nay Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có các cuộc hội kiến với Thủ tướng.
Chính phủ Lào Thongloun Sisoulith và Chủ tịch Quốc hội Pany Yathotou và đến thăm đồng chí.
Choummaly Sayasone, nguyên Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Trong các cuộc hội kiến, Thủ tướng Thongloun Sisoulith và Chủ tịch Quốc hội Pany Yathotou.
Nhiệt liệt chào mừng Chủ tịch nước Trần Đại Quang và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam thăm.
Cấp nhà nước tới Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào. Nhấn mạnh ý nghĩa của việc đây là chuyến thăm.
Cấp nhà nước đầu tiên của đồng chí Trần Đại Quang trên cương vị Chủ tịch nước Cộng hòa.
Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam. Điều này thể hiện sự coi trọng của Đảng, Nhà nước và Chính phủ Việt Nam.
Cũng như của cá nhân Chủ tịch nước Trần Đại Quang đối với mối quan hệ đặc biệt Việt Nam Lào.
Tin tưởng chuyến thăm sẽ góp phần quan trọng vào việc không ngừng củng cố và phát triển mối.
Quan hệ truyền thống đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện giữa hai nước.
Nhân dịp này, các đồng chí lãnh đạo chính phủ và Quốc hội Lào cũng bày tỏ cảm ơn sâu sắc.
Tới Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam đã luôn dành sự giúp đỡ, ủng hộ vô cùng to lớn và quý báu.
Cho Lào trong sự nghiệp giải phóng dân tộc trước đây và trong công cuộc xây dựng và phát triển.
Đất nước ngày nay. Cảm ơn Việt Nam đã tích cực ủng hộ để Lào đảm nhiệm thành công vai trò.
Chủ tịch ASEAN năm 2020.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang bày tỏ vui mừng sang thăm đất nước Lào tươi đẹp, đánh giá.
các thành phố
Các thành tựu quan trọng mà nhân dân Lào anh em đã giành được trong thời gian qua.
Chúc mừng Lào đã tổ chức thành công cuộc bầu cử Quốc hội Lào khóa 8 và đại biểu Hội đồng.
Nhân dân cấp tỉnh, thành phố lần đầu tiên.
Các vị lãnh đạo đánh giá cao quan hệ hợp tác tốt đẹp giữa hai nước nói chung và giữa Quốc hội.
Chính phủ hai nước nói riêng. Hai bên đã trao đổi sâu rộng về các biện pháp nhằm thực hiện.
Hiệu quả nghiêm túc các thỏa thuận cấp cao giữa hai nước và kết quả kỳ họp lần thứ 38.
Ủy ban Liên Chính phủ về hợp tác song phương Việt Nam Lào, phấn đấu hoàn thành thắng lợi.
Hiệp định hợp tác song phương giữa chính phủ hai nước giai đoạn 2016-2020, cũng như không ngừng.
Đẩy mạnh quan hệ hợp tác giữa chính phủ và quốc hội hai nước.
Đến thăm đồng chí Choummaly Sayasone, Chủ tịch nước Trần Đại Quang bày tỏ vui mừng được gặp.
Người đồng chí, người bạn thân thiết của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang thông báo về kết quả của các cuộc hội đàm, hội kiến với.
Lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chính phủ và Quốc hội Lào, đồng thời khẳng định ban lãnh đạo mới.
Của hai nước sẽ kế thừa truyền thống tốt đẹp của các thế hệ lãnh đạo đi trước, làm hết sức mình.
Để không ngừng vun đắp cho mối quan hệ đặc biệt Việt Nam Lào.
Đến cuối giờ chiều nay, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đến thăm và nói chuyện với cán bộ.
Nhân viên Đại sứ quán Việt Nam, bà con Việt kiều và đại diện cộng đồng người Việt đang sinh sống.
Tại Lào. Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao đồng chí đại sứ và tập thể cán bộ.
Nhân viên đại sứ quán đã hoàn thành tốt các nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và Chính phủ giao phó.
Và yêu cầu đồng chí đại sứ cùng tập thể cán bộ, nhân viên đại sứ quán tiếp tục phát huy tinh thần.
Trách nhiệm, hoàn thành xuất sắc hơn nữa các nhiệm vụ được giao, góp phần không ngừng củng cố.
Và phát triển quan hệ hữu nghị truyền thống, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào.
Nói chuyện với bà con Việt kiều và đại diện cộng đồng người Việt tại Lào.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị cộng đồng người Việt Nam tại Lào tiếp tục phát huy truyền thống tốt đẹp.
Của cộng đồng người Việt tại Lào, nỗ lực hết mình đóng góp vào công cuộc phát triển kinh tế xã hội của sở tại.
Cũng như hướng về quê hương đất nước và ủng hộ cho mối quan hệ thủy chung sắc son Việt Nam Lào.
Thưa quý vị và các bạn, từ ngày 1 tháng 7 năm 2016, Bộ luật Tố tụng hình sự sửa đổi chính thức có hiệu lực.
Trong đó có nội dung đáng chú ý là quy định về việc bắt buộc.
Âm ghi hình khi hỏi cung bị can tại điều 180.
Để chuẩn bị cho việc triển khai nội dung này, vào tối qua, Trung tướng Bùi Văn Thành, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã đến kiểm tra công tác tại nhà máy E111, Tổng cục Hậu cần Kỹ thuật, Bộ Công an.
Là một trong những nhà máy của Bộ Công an được giao nhiệm vụ sản xuất lắp đặt các hệ thống ghi âm ghi hình.
Phục vụ công tác hỏi cung trong quá trình điều tra vụ án.
Thời gian qua, nhà máy E111 đã tích cực triển khai kế hoạch của Bộ Công an.
Trong việc sản xuất các thiết bị phục vụ công tác này.
Đến thời điểm hiện tại, hệ thống thiết bị này đã được cán bộ chiến sĩ nhà máy E111 hoàn thiện và hiệu chỉnh.
Lần cuối cùng trước khi đưa vào lắp đặt tại các đơn vị.
Sau khi nghe báo cáo kiểm tra thực tế, Trung tướng Bùi Văn Thành đánh giá cao sự cố gắng của tập thể cán bộ chiến sĩ nhà máy E112.
Trong việc thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an để việc sản xuất lắp đặt các thiết bị ghi âm ghi hình trong việc hỏi cung đúng thời hạn.
Trước mắt, các thiết bị này sẽ được lắp đặt thí điểm ở một số đơn vị trước ngày 20 tháng 7.
Thứ trưởng Bùi Văn Thành mong muốn cán bộ chiến sĩ nhà máy E111 tiếp tục đẩy mạnh nghiên cứu.
Làm chủ công nghệ để đáp ứng hiệu quả yêu cầu và đúng quy định của luật đã đưa ra.
Một số tin tức an ninh trật tự vào sáng qua ngày 11 tháng 6 tại xã Đồng Loan.
Huyện Hạ Lan, công an huyện Hạ Lan phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Cao Bằng.
Và đồn biên phòng cửa khẩu Lý Vạn đã phá án bắt quả tang vụ tàng trữ 10 kg ma túy dạng đá.
Đối tượng bị bắt giữ là Nông Văn Dẫn, trú tại xóm Lũng Nặm, xã Đồng Loan, huyện Hạ Lan.
Khám xét nhà của Dẫn, lực lượng chức năng thu được 10 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Mở rộng điều tra, đồn biên phòng Lý Vạn tiếp tục bắt đồng bọn của Dẫn là Hoàng Văn Cường, chú ở xóm Lũng Nặm.
Hai đối tượng khai nhận số ma túy trên mua ở Trung Quốc mang về Việt Nam bán kiếm lời.
Hiện công an huyện Hạ Lan đang tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án để làm rõ các đối tượng trong đường dây.
Đồng thời hoàn tất hồ sơ ban đầu để chuyển đối tượng và tang vật cho phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Cao Bằng.
Tiếp tục điều tra mở rộng.
Ngay sau khi phá thành công chuyên án, ban giám đốc công an tỉnh Cao Bằng đã biểu dương kết quả đạt được của công an huyện Hạ Lan.
Và công tác phối hợp đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy tại địa phương.
Ban giám đốc công an tỉnh đã thưởng nóng cho công an huyện Hạ Lan 10 triệu đồng về chiến công trên.
Có thể thấy rằng các đối tượng tội phạm vận chuyển buôn bán ma túy ngày càng tinh vi và một khi đã vận chuyển là mang theo số lượng lớn.
Chỉ trong đêm qua và rạng sáng ngày hôm nay, cách nhau vài tiếng đồng hồ.
Lực lượng chức năng tại Sơn La đã tiến hành bắt giữ liên tiếp hai vụ vận chuyển ma túy với số lượng lớn, gần 37.000 viên ma túy tổng hợp.
Lợi dụng đêm tối và địa hình hiểm trở, một đối tượng đang vận chuyển trái phép chất ma túy với số lượng 36.000 viên ma túy tổng hợp.
Đã bị lực lượng công an huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La bắt giữ vào tối qua.
Đối tượng bị bắt là Vàng A Phong, trú tại bản Mai Thuận, xã Cò Nòi, huyện Mai Sơn.
Tang vật thu giữ tại chỗ gồm trên 36.000 viên ma túy tổng hợp với trọng lượng là 3,387 kg, một xe máy mang biển kiểm soát 30I2 9662 và một số vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an, Phong khai nhận được một đối tượng ở xuôi thuê vận chuyển số ma túy trên từ bản Lao Khô, xã Yên Sơn, huyện Yên Châu về xã Cò Nòi, huyện Mai Sơn với số tiền công là 3 triệu đồng.
Để vận chuyển số ma túy trên, Phong đã dùng một bao tải để chứa ma túy, sau đó buộc vào giá để hàng của xe máy. Khi đang trên đường.
Vận chuyển thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Chỉ cách vụ việc trên vài giờ đồng hồ, vào rạng sáng ngày hôm nay, tại địa bàn xã Chiềng Sơn, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La, tổ công tác đồn biên phòng cửa khẩu Lóng Sập và Chi cục Hải quan cửa khẩu Lóng Sập.
Chủ trì phối hợp với Phòng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng Sơn La, Công an huyện Mộc Châu tiếp tục phát hiện bắt giữ Tráng A Hạ.
Sinh năm 1997, trú tại xã Lóng Sập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La, đang có hành vi mua bán trái phép 990 viên ma túy tổng hợp, có trọng lượng là 93,86 gram.
Đối tượng Tráng A Hạ khai nhận đã mua số ma túy trên từ bên kia biên giới Việt Lào với số tiền là 30 triệu đồng để mang ra thị trấn Mộc Châu, huyện Mộc Châu bán kiếm lời.
Để trốn tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng, Tráng A Hạ đã giấu ma túy vào người con gái của mình.

Phóng sự sau đây là lời cảnh tỉnh cho những ai còn thiếu hiểu biết về pháp luật. Ngày 8 tháng 6 năm 2016, lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Long Xuyên tiếp nhận tin báo của Vũ Thị Thanh Xuân, cư trú tại huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai, là kế toán của doanh nghiệp xăng dầu Lê Ngọc ở huyện Châu Thành, tỉnh An Giang, bị đối tượng xấu khống chế cướp tài sản.
Theo tường trình, khoảng 15 giờ ngày 8 tháng 6, Xuân được chủ doanh nghiệp giao 130 triệu đồng mang đến ngân hàng để giao dịch.
Trên đường đi thì bị hai thanh niên đi xe gắn máy mặc áo khoác đeo khẩu trang khống chế.
Điều khiển xe đến nơi vắng, mở cốp xe, cướp toàn bộ số tiền và hai điện thoại di động.
Qua quá trình thẩm tra xác minh thì lực lượng cảnh sát hình sự cũng đi đến cái nhận định là có khả năng là cái vụ cướp này là không có xảy ra trong thực tế.
Vì theo trình bày thì cái đoạn đường mà bị hại này bị đối tượng khống chế thì rất là xa, khoảng 7 km.
Trên đoạn đường đó đi đó thì rất là nhiều cơ hội để mà cô này thoát khỏi sự khống chế của đối tượng.
Nhưng mà vẫn đi làm theo.
Qua thu thập chứng cứ kết hợp với biện pháp nghiệp vụ sắc bén của điều tra viên, chỉ sau 2 giờ, đối tượng Vũ Thị Thanh Xuân đã phải thừa nhận hành vi chiếm đoạt số tiền 130 triệu đồng của doanh nghiệp Lê Ngọc, tiêu xài vào mục đích cá nhân.
Sau đó đến cơ quan công an trình báo là bị cướp với mục đích là để hợp thức hóa số tiền nói trên.
Nó làm chung cho mình là cũng 5, 6 năm nay rồi.
Thì thấy cũng tin tưởng, giao đi cũng số tiền cũng có khi cũng nhiều, có khi cũng ít.
Nhưng mà thấy đó giờ mỗi lần.
Tiền dư nó cũng về trả lại cho mình á.
Theo giờ gặp trường hợp này thì mình cũng phải nên sợ rồi.
Cũng phải cẩn thận hơn chứ sau này cũng phải tự mình đi rồi.
Đội cảnh sát hình sự cũng khuyến cáo đối với các công ty doanh nghiệp khi có đi giao dịch các số tiền lớn mà giao cho nhân viên đi.
Thì mình cũng nên bố trí người thân trong gia đình, những người mình tin tưởng được.
Để nhằm tránh tạo cái sơ hở để cho các cái đối tượng lợi dụng vô đây.
Để nhằm chiếm đoạt tài sản.
Và báo tin giả gây cho khó khăn cho cơ quan điều tra.
Trước đó, Công an phường Mỹ Thạnh cũng tiếp nhận tin báo của bà Diệp Thị Hương.
Chú phường Mỹ Thạnh, thành phố Long Xuyên, bị ba thanh niên bịt mặt khống chế.
Cướp của bà một chiếc lắc vàng 24K trọng lượng 3 chỉ và một đôi hoa tai.
Sau khi khám nghiệm hiện trường, lực lượng công an xác định đây là vụ dựng hiện trường giả.
Trước những chứng cứ không thể chối cãi, bà Hương khai nhận bị một người bán vé số lừa tiền.
Tuy nhiên sợ bị chồng mắng nên đã trói tay ra phía sau rồi truy hô.
Giả bị cướp.
Qua nhiều vụ án cho thấy, dựng hiện trường giả xuất phát từ nhiều nguyên nhân.
Cho dù xuất phát từ động cơ mục đích nào thì hành vi này đều đáng bị lên án.
Bởi vì không chỉ gây hoang mang dư luận, ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Mà còn làm mất thời gian công sức của lực lượng chức năng.
Thưa quý vị và các bạn.
Trong sử dụng và bất cập trong quản lý đất đai là hiện trạng đang diễn ra ở hầu khắp các địa phương trên cả nước.
Đây cũng là một trong những trở ngại lớn của phát triển kinh tế xã hội đã được đề cập nhiều.
Nhưng tại một số địa phương, việc giải quyết thực trạng này vẫn chưa có chuyển biến.
Câu chuyện cụ thể về nhiều khu đất nằm ở vị trí đắc địa tại khu vực trung tâm thành phố Hà Nội.
Đã được quy hoạch để phát triển các dự án quy mô lớn.
Nhưng sau nhiều năm vẫn không thể triển khai là vấn đề được dư luận quan tâm.
Thưa quý vị và các bạn.
Mặc dù đã được triển khai từ chục năm nay.
Thế nhưng hiện trạng sử dụng của dự án này vẫn nguyên hiện trạng.
Không những vậy, do diện tích sử dụng lớn và bị bỏ hoang.
Nên nơi đây đã trở thành nơi kinh doanh, nơi ở.
Thậm chí là nơi đổ trộm rác thải, phế thải xây dựng.
Đây chính là những vấn đề nổi cộm của những dự án chỉ nằm trên giấy.
Dự án công viên Cầu Giấy dù đã được quy hoạch.
Nhưng vẫn bị bỏ hoang và ngập trong bãi rác.
Như thế này.
Theo phản ánh của người dân xung quanh.
Nếu như trước đây, xe tải đua nhau chở rác vào khu quy hoạch này.
Thì hiện tại vẫn xảy ra tình trạng đổ trộm rác thải.
Nhưng hình thức bớt lộ liễu hơn.
Không những ngập trong rác.
Nơi đây còn trở thành nơi ở, nơi kinh doanh.
Thậm chí là nơi đốt rác.
Mua đây là chưa đốt thì người ta không bán, người ta không mua.
Vâng, thế sao chị lại chọn địa điểm này để nơi?
Vì cái chỗ này không có dân cư ở ấy.
Công viên Cầu Giấy là dự án xây dựng hồ điều hòa.
Và khu công viên trung tâm trên diện tích rộng 71 ha.
Tiếp giáp với mặt đường Phạm Hùng.
Giao cắt giữa quận Cầu Giấy và quận Nam Từ Liêm.
Mong muốn của người dân về một khu vui chơi, nơi sinh hoạt công cộng.
Đến nay vẫn chỉ dừng lại ở việc xây dựng dự án.
Thực trạng này đã gây nhức nhối dư luận trong suốt một thời gian dài vừa qua.
Mặc dù có nhiều lý do khách quan, chủ quan đã gây ảnh hưởng tới tiến độ thực hiện dự án.
Việc chậm khai thác hoặc là chưa quan tâm đến khai thác cái khu đất vàng này.
Thì không những nó chỉ ảnh hưởng đến diện mạo của cái đô thị thủ đô.
Bởi vì đây là những khu vực cần phải di rời để tạo lập một cái diện mạo thủ đô mới.
Xứng tầm với khu vực và thế giới.
Bây giờ cả nước đang kỳ vọng Hà Nội là một cái thủ đô mang đậm cái dấu sắc.
Mang đậm cái bản sắc của cái Thăng Long Hà Nội và là một thủ đô Hà Nội hội nhập.
Một thủ đô Hà Nội sẽ có vị thế với khu vực và thế giới.
Thế thì muốn có diện mạo mới, chúng ta phải có cái khai thác hợp lý.
Những khu đất vàng bị bỏ hoang đã được thành phố Hà Nội nhắc tới.
Với danh sách hơn 30 dự án đã từng phải nhận tối hậu thư vì triển khai dề già.
Thế nhưng vẫn hình như Hà Nội đang đánh trống bỏ dùi.
Vì nó chưa nhắc chúng và đúng về những dự án bị bỏ hoang.
Lý do được đưa ra là do kinh tế khó khăn nên nhiều dự án chậm tiến độ.
Nhưng không loại trừ những trường hợp do năng lực chủ đầu tư có vấn đề.
Nhưng dù với nguyên nhân nào đi chăng nữa thì cũng không thể phủ nhận một thực tế.
Là chúng ta đang để lãng phí hàng chục, thậm chí hàng trăm nghìn tỷ đồng do lãng phí tài nguyên đất.
Hà Nội đã có một quá trình phát triển.
Lâu dài, đặc biệt là sau quy hoạch năm 1998 và nhất là sau khi mở rộng địa giới hành chính.
Thì cùng với đó có rất nhiều công trình khu đất được chuyển đổi công năng.
Nhưng thực tiễn khai thác sử dụng khu đất này đã từ nhiều năm nay, dư luận các nhà chuyên môn.
Đặt ra vấn đề là cần phải khai thác có hiệu quả. Trong khi đó, định hướng quản lý đô thị đã được.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, Hội đồng Nhân dân, Thành ủy Hà Nội đề cập đến.
Nhưng vẫn chưa đạt được kết quả như mong muốn.
Năm 2013, khu vực nhà máy rượu Hà Nội nằm ở số 94 Lò Đúc đã được Sở Quy hoạch và Kiến.
Trúc nghiên cứu bố trí để xây dựng trường học. Nếu được triển khai thì toàn bộ diện tích hơn 3.500.
M hai này sẽ được dành để xây dựng trường học. Bởi học sinh cấp 1 và cấp 2 Lê Ngọc Hân.
Vẫn phải học chung ở một địa điểm tại số 41 Lò Đúc. Thế nhưng đến nay, sau gần 3 năm.
Dự án này vẫn án binh.
Bất động và công năng sử dụng của diện tích đất này đã được sử dụng vào việc khác.
Theo ông Đào Ngọc Nghiêm, Phó Chủ tịch Hội Quy hoạch Phát triển Đô thị Việt Nam, thì không.
Khó để tìm ra nguyên nhân và hướng xử lý tình trạng chậm trễ trong việc triển khai dự án.
Dẫn đến việc bỏ hoang nhiều diện tích vàng ở Hà Nội. Nhưng mấu chốt để giải quyết vấn đề này.
Vẫn phụ thuộc phần nhiều vào sự vào cuộc của chính quyền sở tại và các ban ngành liên quan.
Trước hết là thành phố Hà Nội cần phải đẩy nhanh cái việc giới thiệu địa điểm mới để đảm bảo cái cuộc.
Sống, đảm bảo điều kiện làm việc cho người ta khi người ta di dời đi. Thì cái này phải nói.

Cái thứ hai, phải tạo ra một cái cơ chế chính sách để cho người ta thấy di rời đi người ta có những cái thuận lợi.
cái thứ hai phải tạo ra một cái cơ chế chính sách để cho người ta thấy di rời đi người ta có những cái thuận lợi vẫn tiếp tục phát triển được nhưng mà một cái vấn đề thứ ba nữa tôi cho cái này rất cần thiết là phải kiểm tra giám sát phải xây dựng một cái kế hoạch với những cái bước đi rất cụ thể cho người ta nhưng mà một cái vấn đề thứ ba nữa tôi cho cái này rất cần thiết là phải kiểm tra giám sát phải xây dựng một cái kế hoạch với những cái bước đi rất cụ thể cho người ta
Và nếu không chúng ta giao cho người khác đây thì phải nói là cái việc kiểm tra xử lý thiếu quyết liệt, chưa thường xuyên đã làm cho những cái chủ đầu tư ở những khu đất vàng này họ chậm trễ và đôi khi có thể nói họ chây ì đi.
Để nâng cao chất lượng sống của người dân Hà Nội thì việc xử lý theo định hướng, trong đó có một yếu tố cần quan tâm đến là khai thác có hiệu quả những khu đất vàng.
Trong khi những vấn đề về giải quyết nhu cầu nhà ở, xây dựng bệnh viện, trường học.
Quỹ đất dành cho giao thông tĩnh của Hà Nội ngày càng trở nên cấp thiết, thì một diện tích không nhỏ đất đai ở những vị trí đắc địa lại bị bỏ không.
Nghịch lý nơi cần thì không có, nơi có thì quản lý, khai thác kém hiệu quả, khiến diện mạo đô thị ngày càng trở nên méo mó.
Tôi nói thử như ở nhà siêu mỏng siêu méo, chỉ có vài chục mét vuông, người dân ta vẫn kiên quyết tạo ra những cái siêu mỏng siêu méo thế được khá là hiệu quả.
Nhưng trong đó thành phố Hà Nội đang quản trong tay hàng vài chục, hàng trăm.
Hecta đất ở cái khu đất vàng như vậy thì chúng ta lại không biết khai thác hiệu quả, mà hiện nay vẫn quay lại để chất chống hoang hóa.
Thì cho đây là cái nghịch lý giữa cái quyền lợi người dân với lại cái đẩy mạnh cái quyết liệt trong khai thác sử dụng đất vàng mà các cơ quan quản lý đang xem xét.
Thì tôi cho đấy là vấn đề cần phải quan tâm.
Thưa quý vị các bạn, trong khi hàng nghìn hộ dân ở thủ đô Hà Nội đang loay hoay khổ sở tìm trường lớp cho con bởi vì thiếu các cơ sở trường học.
Hay phần lớn các khu dân cư đều thiếu những khu vui chơi.
Hay những nơi sinh hoạt công cộng thì ngay giữa lòng Hà Nội tồn tại rất nhiều những khu đất vàng lại trở nên hoang hóa.
Sự khó hiểu này đặt ra câu hỏi, đến bao giờ thành phố Hà Nội mới thực sự quyết liệt trong việc xử lý những khu đất hoang, nơi mà mỗi tấc đất là một tấc vàng?
Ban giám đốc điều hành nhóm Ngân hàng Thế giới đã phê duyệt khoản tín dụng 310 triệu đô la Mỹ giúp Việt Nam nâng cao sức chống chọi với biến đổi khí hậu.
Và đảm bảo sinh kế bền vững cho 1,2 triệu người dân sinh sống tại 9 tỉnh vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Đang bị ảnh hưởng bởi tình trạng biến đổi khí hậu, ngập mặn, xói lở bờ biển và lũ lụt.
Khoản tín dụng này sẽ giúp nông dân nâng cao năng lực quy hoạch theo hướng thích ứng với biến đổi khí hậu.
Cũng như tăng sức chống chọi với biến đổi khí hậu trong quản lý sử dụng nguồn đất và nước.
Dự án sẽ đem lại những lợi ích trực tiếp cho nông dân, nhất là những người sản xuất lúa gạo ở các tỉnh nằm phía thượng nguồn vùng châu thổ.
Cũng như các hộ dân nuôi trồng thủy sản, làm ngư nghiệp tại các tỉnh ven biển ở khu vực này.
Trong đó có người dân tộc thiểu số Khmer ở hai tỉnh Sóc Trăng và Trà Vinh.
Tổng công ty hàng không Việt Nam Vietnam Airlines vừa phát đi thông tin khuyến cáo tới các hành khách đi trên đường bay đến.
Đi hoặc nối chuyến từ Pháp trong giai đoạn từ ngày 11 đến ngày 14 tháng 6 năm 2019.
Theo thông báo, nghiệp đoàn phi công Pháp, trong đó có phi công của hãng hàng không Air.
France tiến hành đình công trong giai đoạn từ ngày 11 tháng 6 đến ngày 14 tháng 6 năm 2015.
Một số chuyến bay của Air France trong giai đoạn này phải điều chỉnh kế hoạch bay.
Bao gồm chuyến bay hợp tác liên doanh codeshare với Vietnam Airlines.
Tình trạng này có thể sẽ ảnh hưởng đến hành khách đã mua vé của Vietnam Airlines đi trên các chuyến bay hợp tác liên doanh codeshare.
Đến đi từ Paris, Pháp, cũng như các hành khách nối chuyến qua Paris trên các chặng bay do Air France khai thác.
Do đó, Vietnam Airlines khuyến nghị hành khách có kế hoạch đi lại giữa Việt Nam và Pháp hoặc nối chuyến qua Paris.
Trong thời gian này, thường xuyên cập nhật thông tin từ các phương tiện thông tin đại chúng.
Website chính thức của Air và Vietnam Airlines.
Hành khách cần sự trợ giúp có thể liên hệ các phòng vé đại lý của hãng trên toàn quốc hoặc số điện thoại.
hà nội bốn trăm ba mươi tám ba trăm hai mươi ba trăm hai mươi thành phố hồ chí minh tám trăm ba mươi tám ba trăm hai mươi ba trăm hai mươi đà nẵng năm nghìn một trăm mười ba tám trăm ba mươi hai ba trăm hai mươi

hành khách cần sự trợ giúp có thể liên hệ các phòng vé đại dịch của hãng trên toàn quốc hoặc số điện thoại